Trước diễn biến phức tạp của bão số 5, các sân bay như Tuy Hòa, Phù Cát, Cam Ranh, Buôn Ma Thuột, Liên Khương, Pleiku và Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã phát đi thông báo khẩn về việc hủy một số chuyến bay do ảnh hưởng của mưa bão.
Từ trưa nay ngày 30 tháng 10, một số chuyến bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Cam Ranh, Khánh Hòa, Tuy Hòa, Phú Yên, Phù Cát, Bình Định, Liên Khương, Lâm Đồng, Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk, Pleiku, Gia Lai đã bị chậm hoặc hủy chuyến.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đề nghị hành khách liên hệ đại diện hãng hàng không hoặc đại lý bán vé máy bay để biết toàn bộ thông tin liên quan đến chuyến bay nhằm chủ động thời gian.
Bên cạnh các chuyến bay nội địa khác, Vietjet, Jetstar Pacific cũng có thể bị ảnh hưởng dây chuyền do cơn bão.
Hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng sẽ được hỗ trợ theo chính sách của công ty và chuyển sang các chuyến bay tiếp theo khi thời tiết tốt hơn.
Còn Bamboo Airways hiện vẫn chưa có thông báo nào về ảnh hưởng của bão.
Cho các chuyến bay được khai thác vào chiều nay.